Tỉnh Hưng Yên vừa tổ chức ra quân thực hiện kế hoạch số 149 của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Về giải tỏa vi phạm hành lang an toàn giao thông đường bộ, đường sắt năm 2016.
Theo đó, các lực lượng chức năng của huyện Khói Châu và Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Vừa đồng loạt ra quân giải tỏa hàng trăm công trình lều, quán, lán, vảy.
Biển quảng cáo vi phạm hành lang an toàn giao thông ở khu vực quốc lộ 39.
Thuộc xã Toàn Thắng, Kim Động và đường phố thị trấn Khói Châu.
Việc giải tỏa nhằm bảo đảm hệ thông, đường thoáng, góp phần chống ùn tắc, bảo đảm an toàn giao thông.
Theo kế hoạch số 149, các huyện, thành phố ở tỉnh Hưng Yên sẽ thực hiện giải tỏa.
Những vi phạm trong hành lang an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh đến ngày 30 tháng 9.